Nếu ai đã một lần đến với Cảnh Dương, làng trai Chu Phú ven biển miền Trung thuộc huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Thì chắc hẳn sẽ rất ấn tượng với không gian văn hóa đậm chất miền biển với những lễ hội và tục thờ cá voi đã có cách đây hàng trăm năm.
Có lẽ với tín ngưỡng độc đáo đó mà ngay tại làng chài Cảnh Dương, một nghĩa trang cá voi đã được ra đời.
Đây được coi như chốn linh thiêng để ngư dân ven biển lui tới hương khói, cầu bình an trước mỗi chuyến ra khơi vào lộng.
Hôm nay là ngày rằm hàng tháng, bà Nguyễn Thị Mai lại ra nghĩa trang Cá Voi để thắp hương thờ phụng.
Bà làm công việc coi sóc nghĩa trang này đã được 21 năm bằng tất cả sự tận tụy.
Với niềm tin mãnh liệt vào sự linh thiêng của vị thần cá bảo hộ ngư dân trên biển.
Phát nguồn từ cái tâm của tôi, cho nên là mùng 1 với rằm là tôi hay xuống hương khói tại ở nữ này.
Và nhất là những lúc tàu thuyền dân ra khơi hoặc đi lộng làm ăn.
Thì chị em đều là xuống thắp hương.
Từ đó lần dần dần dân họ cũng là con nhà biển.
Cho nên mỗi lần đi biển là dân đều xuống thắp hương.
Hiện tại, nghĩa trang Cá Voi có khoảng 24 ngôi mộ.
Trong đó có 6 ngôi mới hạ táng nên chưa bốc mộ.
Mỗi ngôi mộ đều có tên, thời gian lụy vào bờ và được xây cất tử tế.
Tên của những ngôi mộ cũng thật đặc biệt.
Từ những cái tên đầy oai nghiêm như Nam Hải Đại Tướng Quân, Đức Tiên Ông, Thần Đao Bảo Kiếm.
Hay cả những cái tên giản dị như Ngọc Lâm, Tràng Lang Quân.
Tất cả đều thể hiện sự tôn kính và coi cá voi như chính mỗi con người.
Đưa cá về, người ta đặt ở một cái vị trí coi như là thoáng mát, sạch sẽ.
Mà người ta dùng nước sạch là người ta tắm gội.
Người ta dùng cái dầu thơm, người ta phun lên người.
Và sau đó là nhân dân người ta mua vải điều.
Để mà bao bọc hết sức cẩn thận và người ta tổ chức là đưa rước về tại cái nghĩa địa này để mà lưu giữ.
Có thể nói, nghĩa trang cá voi gắn với tục thờ cá voi là một hiện tượng văn hóa tín ngưỡng đặc trưng.
Phản ánh sự đặc sắc văn hóa miền biển Cảnh Dương.
Đồng thời hàm chứa nhiều giá trị nhân văn sâu sắc, hướng con người đến những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Và đó cũng là nét đẹp truyền thống.
Mà những địa phương ven biển cần bảo tồn, phát huy gắn với phát triển du lịch biển một cách bền vững.